Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa ban hành chỉ thị về tăng cường các biện pháp phòng chống sản xuất, vận chuyển, mua bán, tàng trữ.
Sử dụng các loại pháo trên địa bàn thành phố Hà Nội dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Canh Tý hai nghìn hai mươi.
Theo đó, trong thời gian trước, trong và sau Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, Công an thành phố Hà Nội sẽ huy động tối đa lực lượng tổ chức tuần tra, kiểm tra.
Kịp thời bắt giữ xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ và pháo, đặc biệt trong các ngày 29, 30, mùng 1 Tết.
Bên cạnh đó, Công an thành phố phải có kế hoạch phối hợp với Bộ Tư lệnh Thủ đô và Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội tại các điểm bắn pháo hoa và khu vực tổ chức lễ hội.
Điểm di tích văn hóa lịch sử, danh lam thắng cảnh trong dịp Tết Nguyên đán và các sự kiện lớn trên địa bàn thành phố.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng yêu cầu các cơ quan liên quan tăng cường công tác tuyên truyền, vận động.
Giáo dục các tầng lớp nhân dân, đặc biệt là đối tượng học sinh, sinh viên, thực hiện nghiêm túc các quy định của nhà nước về quản lý sử dụng pháo.